năm chín mươi hai tôi có đi theo chỉ thị của sâu phiên là tôi về việt nam khoảng tám lần
thì trong khoảng thời gian mà tôi sang hồng kông thì tôi có được gặp một người tên là trần văn hương

thì tôi có đến nhà anh sáu thì theo như tôi được biết thì nhà anh ta ở gầu bắc
con người này rất là nghèo khổ và dễ bị lung lạc vì tiền bạc đưa tiền cho anh ta và nhờ anh ta mua thuốc nổ

Khoảng thời gian mà tôi sang Hồng Kông thì tôi có được gặp một người tên là Trần Văn Hương. Thì ông Năm Hương có giao cho tôi.
Một số tiền là 55 ngàn để mua thuốc nổ.
Phóng thanh và mua vải xanh để may cờ. Thì tôi có.
Nhà anh Sáu thì theo như tôi được biết thì nhà anh ta ở Gò Vấp. Con người này rất là nghèo khổ và dễ bị lung.
kiếm người móc nối người hay là dùng dịch vụ móc nối người
Nhà mà tôi thuê để ở vào ngày 5 tháng 3 năm 1993. Và tôi đã bị bắt sau khi tôi nhận cái số thuốc nổ đó. Hoàng Duy Cương là chủ tịch và giao cho tôi 5 nhiệm vụ: kiếm người, móc nối người, hay là dùng danh từ móc nối người, nhất là thành phần cựu binh sĩ của chế độ cũ Việt Nam Cộng Hòa.
Y nói là hãng Mobil hứa thưởng cho đảng y 1 triệu Mỹ Kim nếu mà phá được hãng Shell.
Những cái gì mà hãng Shell hùng hạp, thì ví dụ như là hùng trong việc Xô Petroleum hay là những cây xăng của hãng Shell.
Thì có thể phá hủy được thì phá hủy hết.
Nếu chương cuộc đảo chính thành công thì tôi tiếp thu.
Đài Phát thanh Vũng Tàu.
Tại Vũng Tàu.
Để cho đường biển vào đó.
Để dùng những cái đài phát thanh và đài truyền hình đó để nói chuyện với dân chúng.
Những diễn biến thời gian qua cho thấy tổ chức khủng bố Đảng Việt Tân nói riêng và các tổ chức phản động người Việt nói chung.
Được sự hậu thuẫn, hỗ trợ của các thế lực thù địch, đã, đang và sẽ còn theo đuổi chiến lược diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ.
Mưu đồ tạo dựng cho Việt Nam một kịch bản tương tự như Serbia, Georgia, Ukraine.
Thái Lan hay Kyrgyzstan, v.v., hòng đưa Việt Nam vào vòng bất ổn, chia rẽ, phá hoại những thành quả chính trị, kinh tế, đối nội đối ngoại.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân ta đã nỗ lực xây dựng trong nhiều năm qua.
Tuy nhiên, vỏ quyết dày có móng tay nhọn, tất cả mọi hành vi phá hoại thành quả cách mạng của nhân dân Việt Nam.
Phá hoại cuộc sống bình yên của nhân dân Việt Nam sẽ bị chính người dân Việt Nam ngăn chặn, loại bỏ ra khỏi đời sống xã hội.
Còn bây giờ là những thông tin về an ninh trật tự đáng chú ý.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vào đêm ngày hôm qua 20 tháng 5, đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội thành phố Hồ Chí Minh đã ập vào kiểm tra ba.
Và Beer Club Las Vegas có cùng địa chỉ trên đường Cống Quỳnh, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1 đã phát hiện nhiều vi phạm tại đây.
Trong Beer Club, nhiều lỗi vi phạm được đoàn kiểm tra ghi nhận như dùng các phương thức phục vụ có tính chất khiêu dâm.
Chưa ký kết hợp đồng lao động với nhân viên, chưa nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy.
Kiểm tra trong tủ giữ đồ của các nhân viên, đoàn liên ngành phát hiện hai kiện thuốc shisha không rõ nguồn gốc được giấu bên trong.
Tương tự, 3212 cũng bị đoàn kiểm tra lập một lỗi vi phạm như phổ biến bản ghi âm, ghi hình chưa được kiểm duyệt, không đưa các hóa đơn, tài liệu kế toán, vân vân.
Thưa quý vị, để đảm bảo an ninh trật tự cho ngày bầu cử Quốc hội khóa 14 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Phú Thọ đã đấu tranh triệt phá thành công đường dây vận chuyển.
Tiêu thụ số lượng ma túy đá lớn khi chúng đang trên đường vận chuyển vào Phú Thọ để tiêu thụ.
Ngày 18 tháng 5 năm 2016, tại khu 3, thị trấn Thanh Thủy, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ, Công an tỉnh Phú Thọ đã phát hiện và bắt quả tang Trần Văn Đa.
Ở thành phố Việt Trì đang tàng trữ trái phép hơn 1 gam heroin và gần 3 gam ma túy đá. Mở rộng điều tra vụ án.
Lực lượng công an tiếp tục bắt giữ hai đối tượng trong đường dây là Nguyễn Văn Toản và Tài Thị Hồng Dung.
Ở tỉnh Hòa Bình, cơ quan chức năng đã thu giữ của các đối tượng hơn 7 gam ma túy tổng hợp, hơn 71 gam ma túy đá và hơn 181 gam ketamin.